Tại cụm di tích đền chùa thôn Hòa Liễu, xã Thuận Thiên, huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng đã diễn ra lễ hội Minh Thề.
Đây là lễ hội truyền thống độc đáo nhất cả nước.
Bởi các bậc lãnh đạo chức sắc trong làng phải thực hiện lời thề trước thần linh tổ tiên là sẽ không tham nhũng.
Không biến các tài sản của chung thành của riêng hay vụ lợi cá nhân.
Trước buổi lễ thì Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng đã trao bằng công nhận lễ hội Minh Thề là di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.
Hội Minh Thề diễn ra trong 3 ngày từ ngày 14 đến ngày 16 tháng Giêng hàng năm.
Lễ hội được tổ chức trước sân đền thờ Thái Hoàng Thái Hậu Vũ Thị Ngọc Toản, vợ của Mạc Thái Tổ Mạc Đăng Dung.
Bà chính là người đã sáng lập ra Hội Minh Thề với quy định không ai được xâm phạm của công và tư lợi cho bản thân.
Đặc biệt có lời thề đối với các bậc chức sắc trong làng, nếu xâm phạm của công thì bị thần linh đả tử.
Sau gần 500 năm, Hội Minh Thề năm nay đặc biệt hơn.
Cả bởi Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã quyết định trao danh hiệu Di sản văn hóa phi vật thể quốc gia. Tất nhiên là năm nay là cả thôn, cả xã đều vui mừng. Nói chung là từ cái xuất xứ đấy là cái thu dọn rồi là chuẩn bị cho lễ hội mất rất nhiều công, nhưng mà có ai chê trách thì giờ nó vẫn cứ đi ra dọn dẹp tử tế. Lễ hội là giáo dục về truyền thống, đạo đức, cốt cách và nếp sống văn minh đối với người dân.
Chúng tôi hy vọng rằng với ý nghĩa đó thì sức lan tỏa của lễ hội sẽ được sống mãi với thời gian và các thế hệ người dân chúng tôi sẽ gìn giữ và phát huy.
Lễ Minh Thề là một trong những lễ hội dân gian độc đáo và rất có ý nghĩa trong hơn 8.000 lễ hội ở Việt Nam diễn ra trong năm.
Dù đã từng có thời gian mai một do nhiều yếu tố, nhưng việc duy trì lại lễ hội và đón nhận danh hiệu văn hóa phi vật thể.
Đã chứng minh cho những nỗ lực bảo tồn văn hóa truyền.
Dân gian của người dân nơi đây. Điều mà tôi mong muốn hơn cả đấy là ban tổ chức sang năm và những năm tiếp theo, ngoài các bô lão, những người đại diện cho cộng đồng.
Có tấm gương đạo đức, có lối sống lành mạnh, được cộng đồng dân cư tín nhiệm và bình để tham gia trong cái lễ hội Minh Thầy này.
Thì còn có mặt của các đồng chí là bí thư chi bộ hoặc là trưởng thôn, các già làng.
Và có cả các em là lớp trẻ tham gia vào cùng một cái hội Minh Thề này để thể hiện cái tính cộng đồng.
Cái cam kết của cộng đồng trong cái việc xây dựng cuộc sống mới ở nông thôn hiện nay.
Xưa kia, những người phải thề, bao gồm chánh tổng, lý trưởng, các chức sắc và người dân trong làng được cấp ruộng.
Còn ngày nay, các vị trưởng thôn, trưởng làng và đại diện người dân trong làng vẫn phải thực hiện lời thề.
Và uống chén rượu pha với tiết gà.
Tuy nhiên, đây không phải lời thề của riêng những cá nhân này.
Đây là ý nghĩa thiêng liêng của lời thề và ai cũng rút được ý nghĩa, giá trị cho bản thân mình.
Thông qua những cái lời thề thiêng liêng thì răn dạy, khuyến cáo, giáo dục tất cả các cái thế hệ đấy.
Giữ được cái sự trong sáng trong công việc, không lấy công vi tư.
Và đó là cái mà chúng ta phải thấy rằng này.
Nó có cái giá trị thực tiễn rất là cao.
Hiếm có một cái lễ hội nào mà lại có được cái ý nghĩa trong cuộc sống nó nhiều đến như thế.
Hội Minh Thề đã trở thành một sinh hoạt văn hóa tâm linh của người dân làng Hòa Liễu.
Và trong bối cảnh công tác phòng chống tham nhũng đang ngày càng quyết liệt trên cả nước.
Những lời thề này càng có ý nghĩa hơn.